Chúng ta đang sống trong những ngày đầu tiên của năm mới Tân Sửu với rất nhiều cảm xúc.
Đây là năm thứ hai cả dân tộc ta đón Tết trong bối cảnh hết sức đặc biệt.
Năm 2020 là năm mà Việt Nam vừa phải đối phó với đại dịch toàn cầu COVID-19.
Vừa phải chống chọi khắc phục hậu quả nặng nề do mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Dù khó khăn dồn dập, nhưng với sự lãnh đạo đúng đắn, quyết tâm chính trị của Đảng.
Và sự đồng lòng của cả dân tộc, chúng ta đã từng bước vượt qua.
Sự thành công của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 là dấu mốc để mở ra một giai đoạn mới.
Với khát vọng phát triển đất nước phồn vinh và hưng thịnh.
Xoay quanh 6 nhiệm vụ then chốt trong định hướng phát triển đất nước.
Mà nghị quyết của Đại hội Đảng 13 đưa ra, có thể thấy.
Vấn đề con người luôn được Đảng đặt lên hàng đầu.
Và lấy đó làm trung tâm của sự phát triển.
Những thành tựu của Việt Nam trong quá trình bảo vệ, xây dựng đất nước.
Khiến cộng đồng quốc tế ngưỡng mộ.
Sự thành công của Đại hội Đảng vừa qua được các tầng lớp nhân dân tin tưởng, kỳ vọng.
Tuy nhiên, không ít luận điệu ác ý phủ nhận những nỗ lực, vai trò của Đảng.
Bịa đặt, xuyên tạc về tình hình đất nước với mưu đồ chống phá thành quả cách mạng Việt Nam đã đạt được.
Quyền con người ở Việt Nam thường được chúng lợi dụng, công kích để chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Hướng lái sự chú ý của các tổ chức nhân quyền quốc tế.
Cũng như cổ súy cho những kẻ được mệnh danh là nhà đấu tranh dân chủ.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật đầu năm mới này, chúng tôi xin được gửi tới quý vị những chia sẻ của người trong cuộc.
Tiếng nói từ chính các chức sắc tín đồ sẽ là minh chứng chân thực.
Vạch trần bộ mặt thật của các thế lực thù địch luôn rêu rao.
Xuyên tạc về quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng ở Việt Nam.
Trong phiên họp đầu tiên của Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ngày 3 tháng 9 năm 19.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nhận định.
Thực dân là phong kiến tìm cách chia sẻ đồng bào lương với đồng bào giáo để cai trị.
Và người đề nghị chính phủ tuyên bố tín ngưỡng tự do lương giáo đoàn kết.
Năm 1946, bản hiến pháp đầu tiên của nước ta ra đời ghi rõ.

Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định.
Việc tự do tín ngưỡng, tự do thờ cúng là quyền lợi của nhân dân.
Chính phủ luôn tôn trọng và giúp đỡ nhân dân thực hiện.
Chính quyền không can thiệp vào nội bộ các tôn giáo.
Điều đó cho thấy rõ ngay từ đầu những ngày thành lập nước.
Đảng, Nhà nước Việt Nam đã hết sức quan tâm đến đời sống tôn giáo.
Tự do tín ngưỡng của nhân dân.
Qua nhiều giai đoạn lịch sử của dân tộc.
Sự gắn bó với nhà nước và cộng đồng các tôn giáo.
Càng được minh chứng chân thật vào đồng bào các tôn giáo.
Là bộ phận không thể tách rời của khối đại đoàn kết dân tộc.
Là nhân tố quan trọng đóng góp vào quá trình xây dựng phát triển đất nước.
Trong lịch sử thì các tôn giáo luôn luôn đồng hành với dân tộc.
Trong các cuộc kháng chiến để chống ngoại xâm.
Và đồng bào Công giáo của chúng tôi thì cũng tham gia tích cực.
Vào việc bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Và những người Công giáo Việt Nam cũng là những người thành đạt.
Trong các lĩnh vực trí thức, doanh nghiệp và xã hội.
Chúng tôi coi đó là một cái sự đóng góp tuyệt vời của bà con.
Của những người theo đạo, những người tin Chúa đối với xã hội của chúng ta.
Và chúng tôi mong muốn là những người Công giáo dấn thân hơn nữa.
Trong mọi lĩnh vực xã hội.
Để đóng góp phần mình vào sự phát triển của đất nước.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng là một cái bộ phận của dân tộc.
Thế cho nên là Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì đã làm tốt cái công tác của mình.
Trong cái gọi là phục vụ tín ngưỡng cho bà con nhân dân.
Cùng đồng hành cùng với dân tộc.
Rồi thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì đã cùng với lại các cái làm một cái thành viên tích cực của mặt trận.
Đóng góp tất cả mọi cái công việc của mặt trận.
Khi mà có cái kêu gọi về những cái.
Từ thiện hay là.
Tết vì người nghèo hay là lũ lụt.
Thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam rất là quan tâm.
Đến để mà.
Cùng với nhân dân Phật tử thì đến ủng hộ.
Bà con nhân dân ở những vùng sâu vùng xa khó khăn.
Hiến pháp năm 2013 và Luật Tín ngưỡng tôn giáo năm 2014.
Về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
Là lời bác bỏ chân thực trước những biện luận xuyên tạc.
Về vấn đề tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Điều 24 Hiến pháp năm 2013 nêu rõ.
Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Đây là những cơ sở pháp lý quan trọng.
Phù hợp với thực tiễn sinh hoạt tín ngưỡng, tôn giáo của đất nước trong thời kỳ mới.
Đảm bảo hơn nữa quyền tự do tôn giáo của người dân Việt Nam. Bản thân tôi như là một mục sư thì tôi thấy chính sách của Đảng, Nhà nước rất là tốt về chính sách tôn giáo và dân tộc, và đặc biệt là mới.
Đây nhất thì chúng ta lại được Quốc hội cho ra đời cái luật tôn giáo. Tôi thấy trong luật tôn giáo này có rất là nhiều điểm phải nói là rất tốt.
Trước đây thì thường chế tài một phía.
Nhưng mà nhờ cái luật này, khi đã là luật rồi.
Dù anh là chức sắc tôn giáo hay là cán bộ nhà nước.
Nhưng nếu làm sai luật thì cũng sẽ bị luật trừng trị.
Luật là không có nương tay người này hoặc là với người kia.
Luật là công bằng, đúng không ạ?
Một số những các thế lực phản động ở nước ngoài.
Nhưng mà nghe đến cái đại hội Đảng của mình thì họ.
Vẫn cứ chọc vào thì họ nói các cái xuyên tạc.
Nói xấu chế độ của chúng ta.
Nhưng mà chế độ chúng ta rất là tốt đẹp.
Lý giải về sự thất bại liên tục của các thế lực thù địch.
Âm mưu lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để chống phá đảng, nhà nước.
Nhiều ý kiến cho rằng các tôn giáo ở Việt Nam.
Hiện nay đã xây dựng cho mình đường hướng hành đạo.
Gắn bó với dân tộc, có tôn chỉ hoạt động rõ rệt.
Phật giáo có chủ trương đạo Pháp dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Tôn giáo hướng tới mục tiêu sống.
Phúc âm giữa lòng dân tộc.
Hay đạo Tin Lành luôn đề cao việc sống phúc âm.
Phụng sự Thiên Chúa, phục vụ Tổ quốc và dân tộc.
Nước Vinh Đạo Sáng của đạo Cao Đài vì đạo Pháp.
Vì dân tộc của Phật giáo Hòa Hảo.
Và Việt Nam là quốc gia được thế giới tín nhiệm.
Lựa chọn để tổ chức nhiều sự kiện tôn giáo quốc tế.
Trong Giáo hội Tin lành Việt Nam.
Ngay cả trong hiến chương cũng nói rất là rõ ràng.
Là một người Cơ Đốc, một người công dân.
Thì phải sống phúc âm, phụng sự Thiên Chúa và phục vụ Tổ quốc.
Thì nó cũng được tóm tắt lại ở từ hai ý trên.
Khi nói phụng sự Thiên Chúa tức là kính mến Chúa và hầu việc Chúa.
Rồi phục vụ đồng bào, phục vụ dân tộc.
Đó là nói đến mối quan hệ con người với con người.
Đối với chúng tôi là chức sắc ở trong một tôn giáo.
Thì chúng tôi nhìn nhận thấy rằng.
Trong những năm gần đây thì cái sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Từ trung ương tới địa phương.
Thì đã cải thiện rất là nhiều trong việc là quan tâm.
Cũng như là tạo điều kiện cho các tôn giáo.
Từng bước đi vào hoạt động và có sự phát triển như ngày hôm nay.
Đến thời điểm này, ở Việt Nam đã có 43 tổ chức.
Thuộc 16 tôn giáo được công nhận.
Cả nước có khoảng 55 ngài xuất chắc, 145 ngài chức vị.
triệu tín đồ và hơn 29.000 cơ sở thờ tự.
Khoảng 95 dân số Việt Nam có đời sống tín ngưỡng tôn giáo.
Hàng năm có hơn 8.000 lễ hội.
Tín ngưỡng tôn giáo thu hút đông đảo tín đồ.
Và quần chúng nhân dân tham gia.
Việc ra đời các tổ chức tôn giáo.
Không chỉ thể hiện quan điểm nhất quán của Đảng, Nhà nước.
Trong việc thực hiện quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Mà còn khẳng định Việt Nam không phân biệt giữa người có tín ngưỡng tôn giáo hay không.
Không phân biệt hay kỳ thị bất kỳ tôn giáo nào.
Dù nội sinh hay được truyền từ nước ngoài.
Dù là tôn giáo đã ổn định lâu.

Mới được công nhận.
Các chức sắc tôn giáo được sinh hoạt thuần túy.
Nhất là ở địa phương.
Chúng tôi đang sinh sống bây giờ là tốt.
Rồi cũng có cái sự giúp đỡ của mặt trận.
Rồi ủy ban xã là quan tâm.
Và cũng đoàn thể các ban ngành quan tâm.
Giúp chúng tôi thực hiện là một cái trách nhiệm giảng dạy đạo.
Tôi sống trong chế độ cũ rồi mà tôi biết.
Không công bằng.
Bây giờ là rất công bằng.
Họ muốn cái đồng bào Ê Đê này đi lên.
Đừng nói để cá Mnông, cá Gia Rai, cá Xê Đăng phải đi lên.
Cho nên dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh chứ.
Nó muốn như vậy.
Từ trung ương đến cơ sở.
Theo tôi nhận thấy là đó là hoàn toàn.
Đối với đồng bào Tây Nguyên.
Một năm mới sắp đến được báo hiệu bằng những bông hoa cà phê nở trắng nương rẫy.
Đây cũng là thời điểm mà đồng bào tín đồ các dân tộc thiểu số tổ chức nhiều nghi lễ văn hóa.
Theo phong tục truyền thống.
Tạo một bức tranh chân thật, đa màu sắc về đời sống tôn giáo.
Ở đó, bất cứ ai cũng cảm nhận được sự tự do tín ngưỡng của mình.
Không khí nhộn nhịp nhưng trang nghiêm ở những giáo xứ thuộc giáo phận Ban Mê Thuột.
Trong buổi hành lễ trước thềm năm mới.
Sự khang trang của Phổ Minh Tự sau khi tu sửa.
Chuẩn bị đón Phật tử đi dự lễ đầu năm Tân Sửu.
Tất cả đều minh chứng cho những giá trị thiêng liêng về tự do.
Bác ái trong đời sống các tôn giáo mà Đảng và Nhà nước luôn đồng hành.
Thực sự với người dân Việt Nam nó rất là rõ ràng rồi.
Anh đi đến là các cái cuộc lễ của các cái tôn giáo.
Của tất cả các tôn giáo.
Ví dụ như ngày Chủ nhật anh đến các nhà thờ.
Anh thấy có đông người không?
Nó là điều rõ ràng.
Nếu không tự do làm sao đi đông như vậy được.
Rồi các cái ngày lễ của Phật giáo, ngày Phật đản, ngày lễ Vu Lan.
Và đặc biệt cái Tết Nguyên Đán này.
Rất là bà con đến rất là đông.
Còn kẹt cả đường cả xá, được chính quyền coi là hỗ trợ dẹp đường.
Rồi là tạo điều kiện tất cả mọi cái trong sinh hoạt.
Cái đó là một cái trả lời không cần phải nói cái gì thêm nữa.
Điều đó một cái là rất rõ ràng.
Như quý vị thấy đó.
Các cái sinh hoạt của chúng tôi về mặt tôn giáo rất là bình thường.
Rất là tốt đẹp.
Rất là sốt sắng.
Và trong những ngày Tết này thì.
Chúng tôi cũng mừng Tết một cách theo truyền thống văn hóa dân tộc.
Mặc dầu có thể có những lo sợ về dịch.
Nhưng mà với cái nỗ lực của cả một cái hệ thống chính trị.
Và với cái ý thức của toàn dân.
Tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ dập dịch một cách mau chóng.
Không chỉ trong những sự kiện.
Ngày truyền thống của các tôn giáo.
Sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đối với cộng đồng chắc sức.
Tín đồ tôn giáo đã trở thành truyền thống tốt đẹp.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Điều đó không chỉ thể hiện sự chăm lo toàn diện của Đảng, Nhà nước.
Đối với đời sống sinh hoạt tôn giáo.
Mà ở đó còn là sự tin tưởng kỳ vọng của đông đảo chức sắc tín đồ.
Và đường lối lãnh đạo đúng đắn của Đảng.
Qua những giá trị tinh thần cao đào của dân tộc.
Vâng, khi nghe và xem những hình ảnh vừa rồi.
Những lời bịa đặt xuyên tạc về quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng ở Việt Nam.
Của những kẻ có tư tưởng dân tộc cực đoan.
Dường như đã trở nên lạc lõng, viển vông.
Trước thực tế không thể phủ nhận.
Chúng tôi cũng xin được khép lại chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Qua những kỳ vọng và lời chúc đầu năm mới.
Từ các chức sắc của Giáo hội Công giáo Việt Nam.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.